Dự định trong ngày nghỉ lễ đầu tiên của quý vị như thế nào?
Chắc chắn những gợi ý liên quan đến tình hình thời tiết sau đây.
Sẽ giúp cho quý vị có thêm một ngày nghỉ trọn vẹn, phải không anh Trung Kiên?
Đúng là như vậy ạ, bởi vì là có thể là trong dịp nghỉ lễ này.
Thì thời tiết miền Bắc khá là thuận lợi cho các hoạt động vui chơi ngoài trời.
Khi mà duy trì trạng thái rét về đêm và sáng sớm, còn ban ngày thì sẽ có nắng ấm ạ.
Vâng, tuy nhiên thì tình trạng sương mù xuất hiện kèm theo độ chênh lệch lớn giữa ngày và đêm.
Khiến cho chất lượng không khí suy giảm.
Ví dụ như là thủ đô Hà Nội, tình trạng ô nhiễm không khí tiếp tục tái diễn.
Đặc biệt là vào sáng sớm, chỉ số AQI nhiều nơi ở mức có hại.
Có lúc lên đến hơn 200 đơn vị, ngưỡng rất có hại cho sức khỏe con người.
Nguyên nhân là không khí lạnh suy yếu kèm theo độ ẩm tăng và hiện tượng nghịch nhiệt.
Khiến cho các chất ô nhiễm khó khuếch tán trong không khí.
Tình trạng này thì có thể kéo dài nhiều ngày tới nên là quý vị cần cân nhắc lựa chọn.
Tham gia vui chơi ngoài trời tại những nơi có nhiều cây xanh và hồ nước.
Để hạn chế ô nhiễm tác động đến sức khỏe.